Thưa quý vị, trong chuyến thăm Việt Nam của Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden vừa qua.
Tại cuộc gặp với Chủ tịch nước vào chiều ngày 11 tháng 9.
Món quà mà Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng chọn để tặng Tổng thống Joe Biden.
Là một cuốn sách đặc biệt cả về nội dung và hình thức.
Đó là cuốn sách mang tên Một con người, một con đường và một lịch sử.
Hồ Chí Minh, thư gửi nước Mỹ do nhà xuất bản Hội Nhà văn ấn hành.
Giới thiệu những bức thư của Chủ tịch Hồ Chí Minh gửi tới nước Mỹ.
Từ những học sinh, những người phụ nữ, những người dân bình thường.
Những nhà báo tới những sĩ quan, thượng nghị sĩ, ngoại trưởng và tổng thống.
Được lựa chọn là món quà lưu niệm vun đắp mối quan hệ Việt Mỹ thêm nồng ấm.
Cuốn sách mang những thông điệp gì?
Ngay bây giờ xin mời quý vị lắng nghe chia sẻ của đội ngũ những người làm nên cuốn sách này.
Nội dung cuốn sách bao gồm những bức thư của Chủ tịch Hồ Chí Minh gửi nước Mỹ.
Lá thư đầu tiên được viết ngày 18 tháng 6 năm 1919 từ Paris, Cộng hòa Pháp.
Dưới tên Nguyễn Ái Quốc khi người mới 29 tuổi.
Gửi ngài Ngoại trưởng Hoa Kỳ.
Bức thư cuối cùng được viết ngày 25 tháng 8 năm 1969 gửi Tổng thống Richard Nixon.
Ngày trước khi Chủ tịch Hồ Chí Minh qua đời.
Tất cả đã dựng lên chân dung một con người vĩ đại mang tên Hồ Chí Minh.
Dựng lên một con đường chân chính, dựng lên một lịch sử kiêu hãnh của dân tộc Việt Nam.
Chúng tôi chọn bức thư chứ không chọn những văn bản khác.
Mặc dù chúng ta có rất nhiều các văn bản của Bác Hồ về con người, về văn hóa, về chính trị.
Về thế giới, về ngoại giao, quan trọng, nhưng những lá thư nó biểu hiện sự gần gũi nhất.
Nó mang tính vừa mang tính riêng tư của một con người, nhưng nó cũng là đồng thời biểu tượng của một dân tộc.
Cuốn sách được sản xuất hoàn toàn theo phương pháp thủ công.
Nội dung cuốn sách gồm thư và các hình ảnh liên quan được lấy từ nhiều nguồn tư liệu tin cậy.
Như Viện Hồ Chí Minh, Cục Lưu trữ Văn thư Trung ương Đảng, Bảo tàng Hồ Chí Minh, Bộ Ngoại giao, Báo Nhân dân.
Theo nhiếp ảnh gia Dương Minh Long, người lên ý tưởng thực hiện hình thức.
Của cuốn sách. Đây chính là sản phẩm của một tập thể với ba nhóm nghệ nhân.
Làm việc trên các chất liệu gỗ, da và gốm men lam. Cái gỗ mà đang sử dụng đây đó là gỗ óc chó, là một trong những gỗ rất là đặc biệt. Đấy. Và trong khi cái gỗ này làm thì nó cũng là cái gỗ nó vừa đánh đố cái người nghệ nhân làm gỗ. Nên nếu mà chỉ là ngang bằng sổ thẳng thì nó đơn giản, nó lại cần phải làm.
Cái khâu nó rất khéo léo liên quan đến làm tay. Bạn sẽ không nhìn thấy cái bản lề.
Ở đây nó không có bản lề. Cuốn sách nó lại có một cái góc độ vuông 90 độ.
Phải nhập cái nguyên vật liệu này chính là để giữ là nó giữ đúng cho cái cuốn sách là ở độ 90 độ.
Sau đó đến cái khay của gỗ để đựng cuốn sách.
Thế còn ở đây nó là một cái câu chuyện để chuẩn bị tặng cho cái người khách của mình.
Có thể nói được một câu chuyện rất dài về cái lịch sử của cái men lam.
Và đây chính là cái câu chuyện của văn hóa.
Cuốn sách tập hợp những bức thư.
Đầy tinh thần nhân văn, yêu chuộng hòa bình mà lãnh tụ Hồ Chí Minh gửi nước Mỹ.
Tất cả nội dung tư tưởng được trình bày bằng giấy in là giấy mỹ thuật loại tốt, có độ bền cao.
Khung ảnh cũng được làm bằng da khâu tay rất cầu kỳ.
Và đặc biệt, trải qua 32 hạng mục sau gần 3 tháng thực hiện.
Một sản phẩm vừa giản dị, tỉ mỉ, kỳ công nhưng không kém phần sang trọng.
Đã trở thành món quà đặc biệt được Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng.
Chọn làm quà lưu niệm tặng Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden. Tất cả những khát vọng đó, tất cả những tư tưởng đó và tất cả ý chí đó trong Hồ Chí Minh không hề.
làm quà lưu niệm tặng tổng thống hoa kỳ joe biden